Công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Đắk Nông.
Ngăn chặn kịp thời một vụ gây dối trật tự công cộng trên địa bàn.
Thông tin ban đầu vào ngày 23 tháng 2, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Năng lượng Đắc Drung Đắc Nông tiến hành thi công san lấp mặt bằng trụ điện gió.
Tuy nhiên, một số người dân có nhà và dãy xung quanh đã tới ngăn cản.
Trong đó có nhóm do đối tượng Phạm Tuấn Kiên cầm đầu.
Nhóm của Kiên đã xô sát với nhóm bảo vệ công trình do anh Trương Văn Sơn làm tổ trưởng.
Chiều cùng ngày, một nhóm khoảng 70-80 người đã từ Đắk Lắc đến Đắk Song và đi cùng với nhóm của Kiên.
Dùng dao phát, gậy sắt và gạch đá ven đường tấn công làm anh Sơn và anh Nguyễn Tuấn Anh bị thương.
Cơ quan công an đã bắt giữ 24 đối tượng cùng với.